Trong thời gian qua, chính quyền và nhân dân tại xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Rất bức xúc khi công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn tiến hành san lấp, xây dựng công trình trái phép.
Trên địa bàn xã Cam Hiếu khi chưa hoàn thành các hồ sơ thủ tục liên quan đến hoạt động đầu tư.
Chưa được sự đồng ý của chính quyền địa phương.
Ubnd huyện Cam Lộ đã nhắc nhở lập biên bản nhưng công ty chưa có biện pháp khắc phục.
Sau lưng tôi là diện tích hơn 5 hecta đất tại xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ.
Mà công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn ngang nhiên sử dụng khi chưa hoàn thiện các thủ tục.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Công ty này đã xây dựng trái phép các lán trại cũng như đưa các phương tiện máy móc vào.
Để trở thành một bãi tập kết khi chưa nhận được sự cho phép của các cơ quan chức năng.
Khu đất khoảng 5 hectare, công ty cổ phần thương mại Hoành Sơn san gạt trái phép.
Nằm ở thửa đất thuộc khoảnh 1 tiểu khu 777, thôn Mộc Đức, xã Cam Hiếu.
Ngày 5 tháng 12 năm 2023, Công ty Cổ phần Thương mại Hoành Sơn gửi hồ sơ đến Sở Kế hoạch.
Và Đầu tư tỉnh Quảng Trị đề xuất thực hiện dự án kho bãi và điểm trung chuyển hàng hóa.
Tại khu đất này. Đây là diện tích đất do nhà nước quản lý nên phải thực hiện thủ tục nhà nước.
Cho thuê đất thông qua hình thức đấu giá quyền sử dụng đất.
Thế nhưng khi chưa thực hiện thủ tục đấu giá, công ty này đã ngang nhiên tiến hành san lấp.
Xây dựng và tập kết phương tiện.
như truyền hình nhân dân đã phản ánh từ ngày mười hai tháng một năm hai nghìn hai mươi bốn
Đưa toàn bộ xe pháo và cái số lượng than đổ trên cái diện tích đất này ra khỏi cái hiện trường. Như Truyền hình Nhân dân đã phản ánh, từ ngày 12 tháng 1 năm 2024, Ủy ban nhân dân xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ đã kiểm tra, phát hiện công ty này đã dựng lán trại.
Mái lợp tôn xà gồ sắt với diện tích 209 m2 và đã san gạt mặt bằng với diện tích khoảng 5 ha.
Khi chưa được cơ quan thẩm quyền cho phép.
Thế nhưng đến nay, công ty này vẫn không chấp hành việc tháo dỡ toàn bộ công trình.
Trả lại hiện trạng ban đầu.

Trễ này xuất phát từ thái độ phớt lờ quy định pháp luật của công ty.
Hay còn có cả sự thiếu quyết liệt của chính quyền địa phương?